Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trên khu vực vùng biển phía tây miền Nam Philippines đã xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển hướng vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão, gây ảnh hưởng tới nước ta.
Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu để tránh khỏi khu vực nguy hiểm.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, kiểm đếm, hướng dẫn neo đậu tại bến, trên đảo, khu vực cửa sông bảo đảm an toàn.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các nước và vùng lãnh thổ để hỗ trợ phương tiện tàu thuyền và ngư dân phòng tránh bão, bảo đảm an toàn.